Trong khi đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vừa gặp mặt với tỷ phú Elon Musk tại Mỹ.
Để thảo luận về các chính sách kiểm duyệt nội dung của mạng xã hội Twitter.
Được biết, hai bên đã có cuộc trao đổi rõ ràng và trung thực về việc làm rõ chính sách dành cho người dùng.
Tăng cường kiểm duyệt nội dung và bảo vệ quyền tự do ngôn luận.
Ngay sau buổi gặp, ông Macron đã bày tỏ quan điểm trên trang Twitter cá nhân.
Rằng mạng xã hội này cần phải nỗ lực tuân thủ các quy định của châu Âu.
Tổng thống Pháp nhấn mạnh quyền tự do ngôn luận nên đi đôi với trách nhiệm.
Và việc ông Musk nới lỏng kiểm duyệt nội dung trên Twitter là một sai lầm nghiêm trọng.
Nghiên cứu cho thấy tình trạng phát ngôn thù địch đang gia tăng trên mạng xã hội Twitter.
Sau khi tỷ phú Elon Musk khôi phục những tài khoản bị khóa trước đó.